đoàn chín vĩnh thái cũng vinh dự và tự hào được tham gia chiến dịch hồ chí minh ở hướng đông nam sài gòn
Vong rất nhiều, trong đó bản thân tôi cũng bị thương. Trung đoàn 9 Vĩnh Thái cũng vinh dự và tự hào được tham gia chiến dịch Hồ Chí Minh ở hướng Đông Nam Sài Gòn. Ngày 26 tháng 4, sau 1 giờ 30 phút chiến đấu, lá cờ giải phóng đã phấp phới bay trên nóc sở chỉ huy của huấn khu Long Thành Đồng Nai.
10 giờ ngày 29 tháng 4, tiểu đoàn 2 chọc thủng tuyến phòng thủ căn cứ nước trong cuối cùng của địch.
Mở toang cánh cửa.
Phía đông cho lực lượng thọc sâu của quân đoàn 2 bước vào đánh chiếm nội đô Sài Gòn.
Giờ cùng ngày, tiểu đoàn 2 phối hợp với tiểu đoàn 1 của lữ đoàn xe tăng 203 đã tiến công đánh địch từ ngã ba đường 15 đến cầu sông Buông, cầu Đồng Nai và cầu Sài Gòn, rồi tiến về nội đô hướng Dinh Độc Lập.
Tháng 4 năm 1975, vào thời khắc lịch sử ấy, đại đội 6 cùng các lực lượng tiến vào chiếm dinh độc lập.
Sau khi quân giải phóng làm chủ Dinh Độc Lập, chúng tôi làm nhiệm vụ là bắt tù binh cùng da vàng máu đỏ, chúng tôi đối xử với tù binh như là người Việt Nam với nhau.
Năm ở Lào, cán bộ chiến sĩ trung đoàn luôn hoàn thành nhiệm vụ theo lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Địch khiếp sợ, dân mến, bạn tin, ta trưởng thành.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
Trung đoàn đã xác định xây dựng đội cơ sở và công tác dân vận.
trong lúc này trung đoàn là trung đoàn đó là trung đoàn đó là trung đoàn đó là trung đoàn đó là trung đoàn
Một trong những nguyên nhân thắng lợi quan trọng là do cán bộ chiến sĩ đã giao tiếp thông thạo tiếng Lào.
Đồng thời, tiếng Lào trở thành yêu cầu bắt buộc đối với cán bộ chiến sĩ của trung đoàn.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
Thì đến năm 1978, trung đoàn tiếp tục làm nhiệm vụ quốc tế tại Campuchia.
Trung đoàn đã phối hợp chiến đấu với quân cách mạng nước bạn để đem lại thái bình cho cả hai dân tộc.
Trung đoàn 9 Vĩnh Thái được tăng cường lực lượng pháo binh và xe tăng.
Ngày 31 tháng 12 năm 19.
Trung đoàn nổ súng tiêu diệt.
Cái sư đoàn 250 của địch ra khỏi kinh Vĩnh Tế, tỉnh An Giang của Việt Nam.
Rồi tiến quân sang Campuchia theo trục đường 3 và 4.
Phối hợp với quân cách mạng nước bạn giải phóng tỉnh Campuchia.
Phối hợp cùng với Hải quân Việt Nam giải phóng cảng quân sự GM.
Nhiệm vụ hoàn thành.
Trung đoàn được lệnh khẩn trương về Việt Nam.
Thủ tướng Hun Sen đã nói.
Quân tình nguyện Việt Nam là đội quân của nhà.

Nếu không có quân tình nguyện Việt Nam giúp đỡ.
Thì nhân dân Campuchia không thể thoát khỏi.
Hòa diệt chủng và không thể hồi sinh được.
Ngày 27 tháng 2 năm
Trung đoàn 9 Vĩnh Thái trong đội hình sư đoàn 305.
Khẩn trương trở về nước.
Bảo vệ biên giới phía Bắc Tổ quốc Việt Nam.
Trung đoàn 9 ấy.
Được giao các nhiệm vụ.
Rất là quan trọng.
Và cũng rất là vẻ vang.
Nhưng mà nhiệm vụ nào cũng hoàn thành.
Kẻ thù nào cũng đánh thắng. Trung đoàn Quang Trung sinh trong khói lửa ngút trời. Hàng chim.
Trong cuộc kháng chiến chống đế quốc Mỹ.
Những người con ưu tú trên khắp mọi miền quê của đất nước Việt Nam.
Trong đội hình Trung đoàn 9 Cù Chính Lan.
Và Trung đoàn 9 Vĩnh Thái.
Đã tham gia chiến đấu trên khắp chiến trường Đông Dương.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 9.